Thứ hai trong 6 nhiệm vụ cấp bách của chính quyền lúc đó. Hưởng ứng lời kêu gọi của Bác, phong trào bình dân học vụ được triển khai đến mọi thôn bản, làng xã của Việt Nam.
Một phong trào thực hiện với hàng loạt cái không, không thầy, không tiền, không điều kiện thuận lợi mà lại có được kết quả hết sức to lớn.
Chỉ sau một năm, có 2,5 triệu người thoát nạn mù chữ. Sau 2 năm, con số đó lên tới 6 triệu người.
Không có tiền, không có thầy, nhưng mà kết quả rất lớn chính là nhờ tấm lòng. Tấm lòng của người đi dạy, tấm lòng của người đi học, tấm lòng của toàn dân.
Có được kết quả đó là nhờ đường lối đúng đắn, mục đích trong sáng, chính sách thông minh và cách làm sáng tạo của những người thực hiện.
Giá trị mà phong trào bình dân học vụ ngày đó để lại vẫn là bài học quý cho công cuộc cải cách đổi mới giáo dục ngày hôm nay.
Chúng ta không tốn nhiều tiền đến như thế. Nhưng mà.
Chúng ta đem lại một cái hiệu quả nó vô cùng lớn, mà đặc biệt là được người dân ủng hộ một cách hoàn toàn, mà ủng hộ một cách vô tư chứ không có cái gì là ép buộc cả.
Nghĩa là cái việc vấn đề không phải là bao nhiêu tiền, bao nhiêu kinh phí, mà vấn đề là cái chủ trương đường lối đó và cái mục tiêu, cái mục đích đó đem lại đáp ứng đúng cái nguyện vọng của người dân.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Đấy, ai mà đi.
Đi kiểm tra được hết tất cả cái phong trào rộng lớn như thế thì chỉ có dân.
Ông đi kiểm tra nhau.
Này được rồi, chỗ này chưa được, cần phải làm gì, làm gì.
Họ bàn với nhau cách làm, cách học.
Cái hay nhất của bình dân học vụ là trước hết là cái giáo dục cái ý thức của cái người đi học cũng như là cái người dạy.
Công cuộc đổi mới căn bản toàn diện nền giáo dục Việt Nam đã.
Và mục tiêu đúng đắn, tuy nhiên phải kịp thời khắc phục những vấn đề nảy sinh.
Thực hiện công cuộc cải cách lần này bằng tất cả tấm lòng phụng sự cho nền giáo dục.
Thì mới có thể hiện thực hóa chủ trương giáo dục là quốc sách hàng đầu.